Những búp măng non len mình qua những kẽ đá để trồi lên mặt đất ở độ cao 300 đến 500 mét trên đỉnh núi Cấm, xã An Hảo, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Loài cây có sức sống mãnh liệt, chuyên trồng trên vùng đồi núi cao thiếu nước này đang giúp người dân miền Sơn Cước áo ấm, cơm no, cuộc sống trở nên khấm khá.
Đó là măng tre Mạnh Tông núi Cấm.
Là ngọn núi cao nhất dãy Thất Sơn của vùng bảy núi, tỉnh An Giang, núi Cấm ở xã An Hảo, huyện Tịnh Biên được xem là nóc nhà của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Khách du lịch, hành hương trong và ngoài nước còn gọi Thiên Cấm Sơn là Đà Lạt thứ hai vì khí hậu quanh năm mát mẻ, gió mát, chim ca.
Vào những buổi bình minh, có thể thấy rõ những làn sương mù răng răng lãng đãng trên mặt hồ Thủy Liêm.
Trên đỉnh núi hoặc những đám mây treo vắt vường qua sườn núi làm xao xuyến lòng lữ khách tha phương.
Thế nhưng không chỉ có bồng lai tiên cảnh.
Với khí hậu đặc trưng của vùng rừng núi đất phương Nam, núi Cấm còn chứa đựng hàng trăm loại đặc sản trên mình.
Từ các loại rau rừng có quanh năm đến các loài cây ăn trái thu hoạch rộ vào mùa giáp Tết.
Thì vào thời điểm mùa mưa, loại đặc sản được người ta nhắc đến là măng tre Mạnh Tông.
Được trồng trên các vồ đá cao của đỉnh núi Cấm.
Theo những bậc cao niên sinh sống trên núi Cấm.
Thì khi họ đặt chân lên ngọn núi cao nhất miền Tây, đã thấy cây tre Mạnh Tông hiện hữu rồi.
Thế nhưng, trước đây hầu hết là tre mọc hoang trên các triển dốc, đồi núi.
Khi người dân bắt đầu khẩn hoang, khai phá đất rừng để làm nương rẫy.
Thì có người chặt phá tre Mạnh Tông đi để nhường chỗ cho các loại cây trồng, rau màu khác.
Tuy nhiên, có người di rời những bụi tre.
Này ra bìa rừng hoặc trồng thành hàng theo lối mòn để đánh dấu phân định danh đất với người kế cận.
Không ngờ cây tre Mạnh Tông vẫn xanh tốt và cho măng, cho cây mới phát triển. Có cái thời xa xưa gì nữa, trước 45 lần. Nó có hồi thời trước tao rồi. Rồi sau này rồi là Mạnh Tông mới là truyền bá ra.
Những người nghèo khổ mới lên ở đất này.
Thì lên ở đất này những người nghèo thì mới đi xin cái con của nó đem về trồng.
Thành thử ra cái mạnh tông này là nó nhiều.
Đất của chú mà chú không có hạ bỏ đó thì chắc cũng từ 3-4 tấn, 3-4 tấn măng.
Đầu tiên thì nó chỉ là trồng ranh.
Trồng để nó giữ ranh đất của hai bên, rồi sau rồi bắt đầu mới bán từ từ.
Từ từ cái thị trường nó mới mua, chứ đầu tiên là ai cũng nghĩ trồng ranh thôi.
Vì ranh đất thì ranh núi nó đâu có phải như ranh đồng bằng đâu mà làm ở bờ đê đâu.
Bên đây hàng tre, bên kia hàng tre.
Để chừng tới bạn hàng ta mua được, thị trường ta mua được chuộng.
Người ta mới trồng lên, sau này mới trồng thành cây kinh tế.
Chứ không có nghĩ là trồng cây kinh tế gì đó đâu.
Là loài cây đặc hữu của núi Cấm.
Nên tre Mạnh Tông có thể chống chịu và sống được.
Ở những khu vực khắc nghiệt như các vùng đồi đá cao, ít đất và thiếu nước.
Cây tre luôn sống khỏe mạnh, ít tốn công chăm sóc.
Không phân thuốc hóa học mà vẫn vươn cao đón ánh nắng mặt trời.
Rồi tới mùa sa mưa lại cho ra những búp măng non hết sức tươi ngon.
Với những đặc tính này, cây tre Mạnh Tông ngày càng được trồng nhiều.
Gần như rải rác khắp các vùng sườn đồi núi.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Ủy ban Nhân dân xã An Hảo.
Diện tích trồng tre Mạnh Tông trên núi Cấm hiện khoảng từ 50 đến 60.

thông nhạc thì thấp hơn mấy vườn kia chút nhưng mà cũng ổn định

chứ như mấy tre già là măng nó sẽ không có

Khác với cảnh thu hoạch trên đỉnh, dưới chân núi Cấm luôn tấp nập xe chở măng ra vào vựa để cân bán.
Dọc theo đường vào cổng khu du lịch núi Cấm và đường lên đỉnh núi.
Có gần chục vựa lớn nhỏ thu mua măng Mạnh Tông.
Tuy nhiên, quy mô nhất và hình thành.
Sớm nhất thu mua nông sản, trái cây, trong đó có măng Mạnh Tông là vựa thảo đen của anh Bùi Văn Đen.
Mỗi ngày, vựa anh Đen thu mua trung bình khoảng 15 tấn măng tre Mạnh Tông của nông dân trên núi trở xuống bán.
Bên cạnh bán lại măng tươi cho các chợ, cơ sở anh Đen còn chế biến măng chua.
Để cung cấp cho các siêu thị ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và cung ứng cho xuất khẩu.
Mỗi ngày, cơ sở Thảo Đen cung cấp ra thị trường khoảng 3,5 tấn măng chua.
Từ đó đã tạo công ăn việc làm.
Thu nhập khá cao cho hàng chục lao động người địa phương.
Nhất là người Khmer trong xã An Hảo và các xã lân cận. Mình thì nói chung nguyên.

Có lấy măng của mình hết. Của mình á là cái một măng nó thí dụ giống như nhau nhưng mà có thể một măng mình nặng hơn mấy trăm gram, cái thịt nó mịn hơn, nó ngon hơn, một măng của mình nó dẻ.
Hàng mình nó dễ tiêu thụ lắm.
Các siêu thị trên Bình Dương mấy chỗ nó làm xuất khẩu nó cũng lấy hàng mình về nó luộc với nó lấy măng chua luôn á.
So với các năm trước thì năm nay là mang lại hiệu quả rất là nhiều cho các hộ dân ở trên núi.
Về cái giá cả năm nay thì cũng tương đối ổn định.
Thì từ đầu.
Vụ mà măng mới có đó thì cái giá nó rất là cao.
Từ hai mươi mấy, 25 ngàn, khoảng 25 ngàn.
Còn từ từ mà vô rổ tới bây giờ thì xuống còn khoảng 5.000 là mua tại vựa.
Thì cái đó là năm nay thì bà con trên núi Cấm rất là phấn khởi.
Năm nay là măng thì cái năng suất nó rất là cao so với các năm trước.
Măng thì hiện nay cũng giúp cho dân trên núi giải quyết việc làm đối với các hộ dân trên núi rất là nhiều.
Mang lại hiệu quả kinh tế cho người dân, đặc biệt là một số hộ dân cũng thoát nghèo cũng nhờ măng.
Nhiều người quả quyết đã đến tham quan du lịch hành hương núi Cấm mà không thưởng thức món bánh xèo làm bằng nhân măng Mạnh Tông thì thật uổng phí.
Hay thưởng thức những món ăn khác chế biến từ măng như món măng xào, măng hầm giò heo, rụm bò.
Từ đó, du khách đến đây cũng tìm mua măng núi về làm quà hay để tự tay chế biến.
Những món ngon từ măng cho gia đình thưởng thức.
Bây giờ mày mần nhân bánh xèo cũng được rồi. Rồi mày mần cái gì cũng được hết trơn á. Nó đâu có, nó có đồ ngọt sẵn mà. Có đồ ngọt, đồ giòn nó có đó sẵn đó.
Mày đem đi mà nấu canh cũng được, đem đi hầm cũng được, đem đi mà hầm giò héo hay giò bò là nó ngon thôi.
Còn làm thì nó đủ thứ làm, nhưng mà nó không bằng hai cái món đó.
Trước khi chia tay, ekip của truyền hình nhân dân cũng được lão nông Ba Tùng thết đãi bữa cơm trưa dân dã của người dân lao động với món giò heo hầm măng, cá lóc muối chiên thơm nước mũi.
Hai tô canh măng vừa được múc ra còn nghi ngút khói, tỏa mùi thơm, làm ai nấy không thể nhịn thêm cơn đói nữa.
Những miếng măng tươi được nấu chín vẫn giữ được độ thơm ngọt và giòn, đặc trưng riêng của đặc sản.
Miền sơn cước, vừa thấm đượm tình đất, tình người của những nông dân cần cù lao động mà chân chất.
Tin rằng những mùa măng mạnh tông no ấm nữa sẽ nối tiếp nhau về. Trong những mùa sa mưa năm tới.